Của bác sĩ. Theo các bác sĩ, việc phát hiện sớm ung thư tuyến giáp rất quan trọng, giúp tăng tỷ lệ chữa khỏi và hạn chế biến chứng nguy hiểm.
Các dấu hiệu nhận biết là.
Tự sờ và thấy có khối bất thường tại vùng cổ.
Có cảm giác khó chịu như nuốt vướng, khó thở, nói khàn.
Có tiếp xúc với phóng xạ hoặc xạ trị các bệnh vùng đầu cổ.
Hoặc có các bệnh lý tuyến giáp như bướu cổ, viêm tuyến giáp cấp hoặc mạn.
Khi có các dấu hiệu hoặc yếu tố nguy cơ trên.
Hãy đến cơ sở y tế để siêu âm vùng cổ và tuyến giáp.
Nhằm phát hiện sớm các tổn thương tại tuyến giáp.
Thưa quý vị, theo khuyến cáo của các bác sĩ thì.
Chúng ta nên đi khám sức khỏe định kỳ để hiểu rõ tình trạng sức khỏe của mình.
Cũng như có hướng tầm soát điều trị sớm ung thư tuyến giáp.
Hiện nay, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh được trang bị thiết bị hiện đại tiên tiến.
Cùng đội ngũ chuyên gia đầu ngành có chuyên môn cao.
Vì vậy có thể tầm soát, sàng lọc các bệnh lý tuyến giáp một cách chính xác.
Từ đó có biện pháp điều trị thích hợp, kịp thời nhất cho các bệnh nhân.
Đến đây, thời lượng dành cho chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay của chúng tôi cũng đã hết.